Thu. Thành phố kiên quyết điều chỉnh giảm vốn đối với các dự án có tỷ lệ giải ngân thấp.
Để điều chỉnh sang các dự án có tỷ lệ giải ngân cao và có khả năng hoàn thành dứt điểm trong năm 2020.
Từ đầu năm đến nay, nguồn vốn đầu tư nước ngoài đổ vào thành phố Hồ Chí Minh là 2,77 tỷ đô la Mỹ, tăng 49% so với cùng kỳ.
Trong đó bao gồm vốn thu hút theo hình thức cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Và vốn thu hút được qua hình thức góp vốn mua cổ phần.
Phần góp vốn trong các doanh nghiệp trong nước, các dự án đầu tư nước ngoài được cấp giấy mới chứng nhận.
Được đăng ký đầu tư là 472,16 triệu đô la Mỹ, tăng 22,6% số dự án cấp mới và tăng 9,2% vốn đầu tư so với cùng kỳ năm 2022.
Bất động sản tiếp tục dẫn đầu về thu hút dòng vốn.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, bảo trì hạ tầng giao thông trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quyết định thành lập Trung tâm Quản lý Giao thông Đường bộ, Đường thủy trực thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Trung tâm Quản lý Giao thông Đường bộ được thành lập trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại các khu quản lý giao thông đô thị số 1, số 2, số 3, số 4.
Có nhiệm vụ trực tiếp quản lý, khai thác và bảo trì tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố.
Quản lý hành lang an toàn đường bộ, kiểm tra đề xuất xử lý các trường hợp xây dựng trái phép, lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ.
Trung tâm Quản lý Đường thủy hình thành trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại khu quản lý đường thủy nội địa và Trung tâm đăng kiểm phương tiện thủy thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Có nhiệm vụ quản lý tài sản thuộc kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy gồm đường thủy nội địa, hành lang bảo vệ luồng, cảng, bến thủy nội địa.
Từ đầu năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai vận hành hệ thống trung tâm giám sát và điều khiển giao thông với việc tích hợp nhiều camera phục vụ cho việc điều hành, xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đây được xem là bước đi tiên phong trong việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý giao thông hiện nay.
Nhiều vụ tai nạn xảy ra, tình huống sự cố gây ùn tắc giao thông.
Tại những điểm nóng như hai đầu đường hầm sông Sài Gòn, khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất hay các trục đường lớn như Võ Văn Kiệt, Nguyễn Thị Minh Khai, 3 tháng 2, v.v.
Được 762 camera giám sát giao thông tích hợp trên hệ thống 54 màn hình ghi nhận ngay tức khắc, để từ đó phát thông tin đến các lực lượng chức năng can thiệp xử lý kịp thời, tránh để tình trạng xảy ra thêm diễn biến phức tạp.
Việc đầu tư xây dựng trung tâm giám sát, điều khiển giao thông để đáp ứng định hướng phát triển đô thị thông minh của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hoàn thiện, nơi đây sẽ là hệ thống quản lý, điều hành giao thông hiện đại bậc nhất cả nước, với 4 chức năng chính là giám sát giao thông, điều khiển giao thông, cung cấp thông tin giao thông và hỗ trợ phối hợp xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Thì qua công tác trực giám sát 24/24, khi phát hiện các sự cố về
Giao thông, tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Thì trung tâm sẽ thông tin các cái sự cố về giao thông lên các cái group phản ứng nhanh đã được lập để thông tin kịp thời đến các lực lượng tham gia phối hợp, trong đó có là cảnh sát giao thông, các công an các quận huyện cũng như các lực lượng thanh tra giao thông để phối hợp và xử lý một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Những camera này ngoài việc giúp điều khiển, quản lý giao thông từ xa, còn có tác dụng ghi hình ảnh của những phương tiện vi phạm.
Truyền tải dữ liệu cho phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt để xử phạt nguội.
Theo kế hoạch, sắp tới thành phố sẽ đầu tư thêm camera ở cửa ngõ, các tuyến đường trọng điểm, kiểm soát xe ra vào đường cấm, giờ cấm, một số khu vực dừng đỗ không đúng quy định, nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thì chúng tôi phối hợp rất là chặt chẽ cái hệ thống này để chúng tôi phát hiện để kịp thời là giải tỏa ùn tắc.
Rồi cái thứ hai nữa là đối với những cái lỗi vi phạm giao thông thì chúng tôi cũng trích xuất.
Để từ đó xử lý những trường hợp này thông qua là gửi phiếu báo vi phạm đến cái địa phương để gửi cho chủ phương tiện để đến quyết định chấp hành.
Quyết định xử phạt. Thực tế cho thấy, hệ thống camera quản lý giao thông hoạt động tại Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn hoạt động khá hiệu quả.
Thế nhưng riêng việc xử phạt qua trích xuất hình ảnh thì hiệu quả chưa cao.
Khi được mời, người vi phạm ít đến làm việc với cơ quan chức năng.
Điều này thể hiện rõ qua thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt. Trong năm 2018, phòng đã trích xuất 58.955 trường hợp, nhưng chỉ ra quyết định xử phạt hơn 12.000 trường hợp, đạt tỷ lệ hơn 20%.
Và những tháng đầu năm 2019, qua trích xuất 27.280 trường hợp, nhưng cơ quan chức năng chỉ xử phạt 4.808 trường hợp, đạt tỷ lệ chưa đến 18%.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý, điều hành giao thông qua hình ảnh.
Gần đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai rộng rãi hình thức ghi hình lưu động, phạt nguội những trường hợp vi phạm giao thông.
Trong xu thế về hội nhập quốc tế thì việc xử phạt qua hình ảnh vẫn là một giải pháp có chiều sâu, mang tính khoa học và tính tốt nhất trong công tác đảm bảo giao thông.
Vì khi chúng ta thực hiện xử phạt qua hình ảnh này nó sẽ tạo được một hiệu ứng.
Thứ nhất là những cái thông tin dữ liệu mà chúng ta xử lý.
Nó mang tính khoa học, có tính chiều sâu, đặc biệt là cái hiệu quả của giải pháp này sẽ là nó sẽ tác động trực tiếp đến người dân.
Người dân là sẽ không biết là khi mình lưu thông trên đường thì camera là giám sát mình ở đâu.
Do đó là người dân tham gia giao thông sẽ tự điều chỉnh hành vi.
Do đó tôi nghĩ đây là một yếu tố mấu chốt và quan trọng nhất để có thể điều chỉnh được cái hành vi của người tham gia giao thông.
Trên cơ sở nhận định đó, công tác xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Là lực lượng cảnh sát giao thông thành phố phải thực hiện.
Trong năm 2019 và từ đầu tháng 6 năm 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Đã triển khai việc ghi hình, xử phạt qua camera thay vì chỉ tập trung tại một đơn vị là đội chỉ huy giao thông.
và điều khiển đèn tín hiệu giao thông như trước đây. 17.
Đội, trạm thuộc phòng đồng loạt triển khai việc ghi hình xử lý những trường hợp vi phạm giao thông trên từng địa bàn phụ trách.
Đơn vị đã tổ chức triển khai quán triệt đến tận cán bộ chiến sĩ.
Nắm rõ cái nội dung, mục đích.

đơn vị đã tạo chức triển khai việc ghi hình xử phạt qua camera thay vì chỉ tập trung tại một đơn vị là đội chỉ huy giao thông trên từng địa bàn phụ trách
Đồng thời bố trí cán bộ chiến sĩ tiếp dân, lưu trữ, trích xuất hình ảnh, tạo phiếu báo và gửi thông báo đến người chủ phương tiện vi phạm, vân vân, và thực hiện các cái bước theo quy trình.
Theo đó, các đơn vị làm công tác tuần tra, kiểm soát được phân công phụ trách các tuyến đường sẽ bố trí lực lượng ghi hình cơ động trên địa bàn mình quản lý.
Chủ yếu tập trung vào các tuyến đường trọng điểm, các khu vực phức tạp thường xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Và tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Các tuyến đường không có lực lượng chức năng làm việc.
Cảnh sát giao thông trích xuất các hình ảnh vi phạm ghi nhận được làm cơ sở thực hiện công tác xử phạt.
Cái hình ảnh mà để xử phạt mà để đảm bảo các tính yếu tố về pháp lý.
Thì phải đảm bảo được cái thời gian, không gian, địa điểm và các cái biển báo được quy định lắp đặt trên đường.
Khi đã xác định được đầy đủ các yếu tố vi phạm qua hình ảnh.
Cảnh sát giao thông tiếp tục xác minh phương tiện vi phạm thông qua biển số xe.
Và nhập vào phần mềm xử phạt vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Khi người dân được thông báo đến giải quyết vụ việc.
Cán bộ xử lý vi phạm hành chính sẽ cho người vi phạm xem bản ghi hình ảnh.
Hoặc kết quả ghi, thu hành vi vi phạm trước khi lập biên bản xử phạt. Qua băng hình thì rõ ràng thì thấy mình phải chấp.

Nó sẽ làm cho những cái vấn.
Đề phát sinh tiêu cực trong ngành nó đỡ hơn nhiều, nó minh bạch, nó minh bạch và nó công khai hơn. Lỗi là lỗi đang gần trong hầm thôi, cái lỗi vi phạm này thì.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Đã ghi nhận 22.000 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt gần 4.000 lỗi.
Chủ yếu vi phạm về dừng, đổ xe không đúng.
Nơi quy định, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Hầu hết người vi phạm không được xem lại hình ảnh đều chấp hành quy định xử phạt.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn nhiều trường hợp cố tình né tránh.
Không đến cơ quan chức năng theo giấy mời.
Theo cảnh sát giao thông, nếu chủ xe không chấp hành quy định nộp phạt.
Sẽ gửi thông báo đến nhiều cơ quan cấp các loại giấy tờ.
Đề nghị không cấp và đổi mới cho các trường hợp này.
Việc ứng dụng.
Công nghệ trong xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh đã ghi lại từ camera giám sát.
Đã cho thấy tác dụng tích cực, góp phần nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, trong thực tế áp dụng.
Đã bắt đầu nảy sinh một số vướng mắc cần ngành chức năng có giải pháp điều chỉnh hợp lý hơn.
Việc triển khai quy định xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh của ngành chức năng.
Đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ từ người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, hình thức xử phạt cần có sự điều chỉnh để bảo đảm tính công bằng hơn.
Đây là chia sẻ của những người đang triển khai loại hình kinh doanh dịch vụ cho thuê xe tự lái.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khi được hỏi về hiệu quả của hình thức xử phạt nguội qua hình ảnh.
Theo đại diện công ty Vivu Auto cho hay, thực tế đã có trường hợp khách hàng thuê xe tự lái.
Sau đó có xảy ra lỗi vi phạm giao thông.
Nhưng người được mời đến cơ quan chức năng làm việc và đóng phạt lại là chủ đăng ký phương tiện.
Phạt vi phạm giao thông bằng những hình ảnh thì rất là được hoan nghênh.
Nhưng nó cũng mang lại những cái khó khăn cho các đơn vị cho thuê xe tự lái.
Bởi vì chúng tôi giao xe khách hàng, khách hàng là người trực tiếp sử dụng.
Khi họ có những cái lỗi vi phạm và bị ghi hình.
Thì sau một khoảng thời gian cũng khá là dài, ít nhất là khoảng 4-5 ngày sau.
Những giấy phạt đó mới được gửi về cho các đơn vị quản lý.
Và lúc đó thì chúng tôi cũng khó khăn trong cái việc mà xử lý với khách hàng.
để hạn chế tình huống
Chế tình huống này xảy ra.
Vi Vu Ô tô đã soạn thảo hợp đồng cụ thể, chi tiết.
Những điều khoản quy định về trường hợp khách hàng vi phạm giao thông.
Bị phạt nguội phải có trách nhiệm, nghĩa vụ ra sao?
Đây được xem là cách thức tự bảo vệ quyền lợi của bên cho thuê dịch vụ.
Cũng như tạo sự minh bạch với khách hàng.
Đối với những khách hàng họ có mức độ uy tín cao.
Vivo cũng có đánh giá mức độ uy tín của khách hàng.
Thì đối với khách hàng đó.
Thì họ thông thường là họ đáp ứng rất là đúng và rất là tốt.
Các trách nhiệm của họ.
Nhưng cũng đối với khách hàng, số khách hàng vãng lai.
Một vài lần hoặc là một lần.
Thì rất là khó để mà truy thu những cái phần đó.
Thực sự để công bằng nhất.
Chính là phạt người vi phạm chứ không phải là phạt chiếc xe vi phạm.
Cho nên cũng mong rằng các cơ quan chức năng có những cái giải pháp.
Để chúng ta có thể xử lý theo đúng người, đúng tội.
Tức là người sử dụng, người lái xe là người phạm lỗi.
Chứ không phải chiếc xe là phạm lỗi đó.
Nên chúng tôi cũng mong có một cách giải pháp nào đó.
Để giải quyết triệt để được vấn đề này.
Đây cũng là suy nghĩ đề xuất của nhiều người kinh doanh hoạt động.
Cho thuê xe tự lái hiện nay.
Hình thức xử phạt qua hình ảnh phạt nguội thì nên áp dụng.
Và đó là một cái xu hướng.
Hai nữa là hỗ trợ cho cái quản lý hành chính rất tốt.
Tuy nhiên với chẳng hạn như những người cho thuê xe.
Họ có một rủi ro là khi người thuê xe xong.
Giao dịch xong rồi, nhưng mà người chủ xe thì nhận giấy phạt sau, lúc đó họ sẽ chịu rủi ro. Giải pháp nào phù hợp cho vấn đề này?
Qua trao đổi, nhiều ý kiến cho rằng.
Cần ứng dụng thêm phần mềm công nghệ.
Trong xử phạt qua hình ảnh.
Mà ngành chức năng đang triển khai hiện nay.
Bởi thành phố có đầy đủ hạ tầng kỹ thuật.
Và dịch vụ để triển khai trong thực tế.
Theo ý kiến mình đề xuất thì nên có một cái hệ thống công nghệ thông tin.
Ví dụ một cái app, chẳng hạn như người nào cho thuê xe.
Và có nó liên kết.
Với cơ quan chức năng.
Khi mà hình mà chụp xong thì chuyển trực tiếp.
Về cho cái người sử dụng đó.
Tại vì cái người sử dụng ở Việt Nam.
Đa số là bây giờ sử dụng smartphone nhiều.
Cho nên việc sử dụng app thì cũng rất là dễ.
Trong những cái hình ảnh mà cảnh sát giao thông quay lại.
Hoặc là trên những cái tuyến đường.
Mà những chiếc xe sau mà có gắn camera hành trình.
Sẽ gửi những cái hình ảnh.
Về cho cái đơn vị xử lý.
Một cách nhanh nhất.
Hoặc là cái chủ phương tiện.
Để họ biết được.
Là cái người mà sử dụng phương tiện của họ.
Khi tham gia giao thông.
Có vi phạm cái gì hay không.
Trước khi trả xe cho họ.
Đó là cái vấn đề là.
Ứng dụng nhanh về công nghệ thông tin.
Là những hình ảnh phải gửi trực tiếp.
Từ cái mạng 3G thông qua những cái máy quay.
Hoặc là những cái hộp đen.
Ở trên xe để gửi về.
Một cách nhanh nhất cho chủ phương tiện.
Và cho bên đơn vị xử lý giao thông.
Phòng cảnh sát đường bộ đường sắt.
Cũng như công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng muốn là trong thời gian tới.
Là có những cái áp dụng.
Cái khoa học kỹ thuật công nghệ nhiều hơn nữa.
Trong cái vấn đề mà.
Quan sát rồi chỉ huy điều hòa giao thông.
Và trong đó có cái phát hiện ra.
Những cái hành vi vi phạm.
Bằng camera quan sát.
Mà bằng một cách tự động.
Chứ hiện tại thì cũng chưa nói tự động.
Thật ra về cái phần mềm để.
Xuất hình ảnh này nọ là chúng tôi đã xây dựng rồi.
Tuy nhiên là hiện tại là.
Vi phạm qua hình ảnh là chỉ là.
Qua cái hệ thống camera quan sát.
Ngoài mặt đường.
Để phối hợp với cái trung tâm.
Quản lý đường hầm sông Sài Gòn.
Để cái biện pháp này thực hiện có hiệu quả.
Thì rất cần sự là.
Nắm bắt, hiểu biết và chia sẻ.
Của người dân. Mọi người dân phải thấy.
Đây là một biện pháp để bảo vệ an toàn.
Tính mạng cho mình mà hãy tự giác chấp hành.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Có lợi thế về công nghệ phần mềm.
Tuy nhiên, lực lượng dân cư đông đúc.
Và nhận thức của người tham gia giao thông.
Còn hạn chế nên việc triển khai.
Hình thức xử phạt vi phạm giao thông.
Qua hình ảnh, rõ ràng cần có thêm.
Sự điều chỉnh, bổ sung cho phù hợp.
Cả về đầu tư thiết bị hạ tầng kỹ thuật.
Lẫn ý thức chấp hành luật.
Của người dân. Khi đó việc quản lý.
Xử phạt vi phạm trật tự giao thông.
Qua hình ảnh không những đạt hiệu quả hơn.
Mà còn phù hợp với định hướng xây dựng.
Thành phố Hồ Chí Minh trở thành.
Đô thị thông minh.
những video mới nhé
Chúng tôi xin phép được khép lại.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa xin cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn.
Liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.